Chiều ngày 18 tháng 7 tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trưởng cơ quan thường trực Ban chỉ đạo 701 đã có buổi làm việc với ngài Michael Greens.
Giám đốc Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Về việc phối hợp thực hiện dự án dioxin tại khu vực sân bay Biên Hòa.
Tại buổi làm việc, hai bên đánh giá kết quả hợp tác tổ chức thành công hội thảo khắc phục hậu quả chiến tranh.
Chặng đường hòa giải và hợp tác tương lai giữa Việt Nam và Hoa Kỳ tại Washington.
Vào ngày 26 tháng 3 năm 2019 để nhìn lại chặng đường đã qua.
Và tiếp tục phối hợp chuẩn bị triển khai dự án xử lý đất nhiễm dioxin tại khu vực sân bay Biên Hòa giai đoạn 1.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt ngày 17 tháng 4 năm 2000.
Trong thời gian tới, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh đề nghị Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Tích cực phối hợp với Quân chủng Phòng không Không quân chủ đầu tư dự án.
Khẩn trương hoàn chỉnh hồ sơ trình Bộ Quốc phòng phê duyệt triển khai giai đoạn đầu.
Như lựa chọn công nghệ cụ thể xử lý đất nhiễm dioxin tại khu vực sân bay Biên Hòa để thẩm định.
Đánh giá và cần giảm thiểu các tác động của dioxin ảnh hưởng tới con người trong quá trình thực hiện dự án.